Bắt đầu từ ngày hôm nay, một số chính sách quy định mới chính thức có hiệu lực.
Cụ thể, theo quy định tại Thông tư 48 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thì từ ngày 1 tháng 5, cước kết nối cuộc gọi giữa hai mạng di động sẽ dao động từ 400 đến 440 đồng một phút.
Thay cho mức từ 500 đến 550 đồng một phút như hiện nay, tức là giảm khoảng 20%.
Theo quy định tại thông tư 48 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Từ ngày 1 tháng 5, cước kết nối cuộc gọi giữa hai mạng di động sẽ giao động từ 400 đến 440 đồng một phút.
Thay cho mức từ 500 đến 550 đồng một phút như hiện nay, tức là giảm khoảng 20%.
Cụ thể, về giá cước kết nối đối với cuộc gọi thoại giữa hai mạng di động.
Theo quy định tại thông tư 48, trường hợp gọi đến số thuê bao của nhà mạng Viettel.
Mạng di động gọi đi phải trả cho Viettel 400 đồng một phút.
Gọi đến số thuê bao của các nhà mạng Mobifone, Vinaphone, Vietnam Mobile.
công ty cổ phương
Phần viễn thông di động toàn cầu. Mạng di động gọi đi phải trả cho các nhà mạng này 440 đồng một phút.
Theo quy định hiện hành, giá cước kết nối cuộc gọi của hai mạng di động.
Được quy định giao động từ 500 đến 550 đồng một phút.
Thông tư 48 Bộ Thông tin và Truyền thông cũng yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông.
Cung cấp dịch vụ kết nối cuộc gọi thoại của mạng di động và mạng nội hạt.
Phải thực hiện công khai thông tin về giá, niêm yết giá theo đúng quy định.
Tại luật viễn thông, luật giá và các văn bản hướng dẫn liên quan.
Chính phủ vừa ra Nghị định 40 2018 NDCP về quản lý hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp, có hiệu lực thi hành từ ngày 2 tháng 5 năm 2018.
Theo đó, nghị định quy định mới về quản lý hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp được quy định tại Nghị định số 40 2018 NDCP của Chính phủ.
Có hiệu lực từ ngày 2 tháng 5 năm 2018.
Người tham gia bán hàng đa cấp có quyền trả lại hàng hóa đã mua.
Từ doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Bao gồm cả hàng hóa được mua theo chương trình khuyến mại.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày nhận hàng.
Cũng theo nghị định này, cấm doanh nghiệp bán hàng đa cấp thu tiền đặt cọc của người tham gia.
Cho người tham gia nhận tiền từ việc giới thiệu khách hàng mới.
Còn Nghị định 48/2018 sửa đổi Nghị định 98/2013 về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực kinh doanh bảo hiểm sổ số, có hiệu lực từ ngày mười tháng 5.
Quy định phạt tiền từ 90 triệu đồng đến 100 triệu đồng đối với hành vi.
Thông đồng với người thụ hưởng quyền lợi bảo hiểm để giải quyết bồi thường bảo hiểm.
Trả tiền bảo hiểm trái pháp luật, tự gây thiệt hại về tài sản.
Sức khỏe của mình để hưởng quyền lợi bảo hiểm, giả mạo tài liệu.
Cố ý làm sai lệch thông tin để từ chối bồi thường, trả tiền bảo hiểm.
Mà số tiền chiếm đoạt dưới 20 triệu đồng hoặc gây thiệt hại dưới 50 triệu đồng.
Hoặc chưa đến mức bị truy cứu hình sự.
Đáng chú ý, phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng về hành vi ép buộc mua bảo hiểm nhân thọ.
Sức khỏe dưới mọi hình thức. Tổ chức vi phạm quy định sẽ bị phạt gấp đôi.
Tức là phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Đó là quy định mới, quy định hiện hành không xử phạt hành vi này.
Quyết định số 18 2018 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Hướng dẫn cấp bù tranh lệch lãi suất cho vay mua nhà ở xã hội.
theo Nghị định 100/2015 NDCP.
Có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5, áp dụng cho các khoản giải ngân vốn vay.
Từ ngày mười tháng 12 năm 2015.
Theo đó, các khoản cho vay được ngân sách nhà nước cấp bù tranh lệch lãi suất.
Khi đáp ứng đủ các điều kiện, đã ký hợp đồng tín dụng.
Và đã được giải ngân vốn vay tại các tổ chức tín dụng.
Đúng đối tượng và khách hàng vay vốn sử dụng vốn vay đúng mục đích.
Là khoản cho vay trong hạn tại thời điểm cấp bù tranh lệch lãi suất.
Mức chênh lệch lãi suất được ngân sách nhà nước cấp bù.
Cho các tổ chức tiến dụng thực hiện cho vay theo chương trình nhà ở là ba.
áp dụng trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thời gian được cấp bù tranh lệch lãi suất bằng thời gian các khoản cho vay.
Đối với khách hàng vay vốn được quy định tại Nghị định 100/2015 NDCP.